Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh miền núi phía Bắc, Bắc Trung Bộ và Tây Nguyên.
Về chủ động tăng cường phòng chống đói rét cho vật nuôi, giảm thiểu thiệt hại về chăn nuôi trong vụ đông xuân.
đồng thời bảo đảm phát triển chát nuôi hoàn thành kế hoạch năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Các địa phương thực hiện đầy đủ, đúng cách việc phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi, đặc biệt là đàn gia súc.
Đồng thời cử các đoàn công tác đi chỉ đạo trực tiếp, hướng dẫn, kiểm tra, đôn đốc phòng chống đói rét.
Đặc biệt chú trọng các địa phương vùng cao, nơi vật nuôi có nguy cơ bị ảnh hưởng nhiều do đói rét.
Chủ động sử dụng ngân sách dự phòng của địa phương để phục vụ phòng chống đói rét cho vật nuôi.
Hỗ trợ vật tư, kinh phí cho các hộ chăn nuôi nghèo, hộ gia đình chính sách, hộ đồng bào dân tộc.
Hộ bị thiệt hại do bão lũ vừa qua để gia cố, che chắn chuồng trại và mua thức ăn bổ sung cho đàn vật nuôi.
Ngành chức năng phổ biến kinh nghiệm phòng chống đói rét cho gia súc gia cầm tại các địa phương.
Và xây dựng phương án ứng phó kịp thời khi rét đậm rét hại xảy ra.